Trên địa bàn huyện Tumorong và huyện Con Plong, tỉnh Con Tum đã có nhiều phụ nữ bị rụ rỗ đi xuất khẩu lao động sang Ả Rập Xê Út.
Nhưng khi họ rời xa quê nhà của mình thì gia đình và chính quyền địa phương mới biết những người lao động này đã đi theo kênh của công ty cổ phần xuất khẩu lao động và thương mại dịch vụ Colecto chi nhánh tỉnh Thanh Hóa.
Tuy nhiên, công ty này không được ngành chức năng tỉnh Kon Tum cấp giấy phép tuyển dụng lao động tại địa phương. Thực trạng này gây hoang mang lo lắng cho người dân tỉnh Kon Tum.
Anh Ablum, 25 tuổi, ở làng Đắc Giá, xã Đắc Sao, huyện Tumorong, tỉnh Kon Tum cho biết, em gái anh là Y Leo đã bỏ làng đi xuất khẩu lao động qua người môi giới của công ty Colecto có tên là Y Bắc.
Cách đây khoảng hơn 5 tháng, bà Y Bắc xưng là người của công ty Colecto chi nhánh Thanh Hóa đến mời mọc Y Leo đi xuất khẩu lao động.
Y Leo liền bỏ đứa con 2 tuổi lại cho chồng rồi bỏ làng đi mất. Đi được 2-3 ngày thì người nhà làng Đắc Giá mới biết.
Anh Bloom cho hay Ileo có gọi điện về.
Hai ba lần nhờ người nhà mang tiền ra Thanh Hóa để đóng tiền bồi thường hợp đồng để được về nhà.
Có điều do gia đình không có tiền gửi ra nên sau đó không liên lạc được với em gái nữa và không biết bây giờ đang ở đâu. Trước leo ra ở Thanh Hóa, ở đây trực.
Sát nhà Y Leo là gia đình anh của vợ chồng A Brái và Y Ben.
Ngày dân làng phát hiện Y Leo mất tích thì cũng hoảng hốt khi không thấy Y Ben ở nhà.
Ba ngày sau, ông A Tía, bố của Y Ben cho biết Y Ben đã đi với Y Leo ra Thanh Hóa để đi xuất khẩu lao động.
Ông giờ không biết. Ông giờ mới biết 3-4 ngày ông giờ mới biết.
Không biết đi làm rồi nó đi mà.
Ngày hai người leo về bên.
Bão nó về, bão nó về xem có.
Ông già nó già rồi không được nuôi, không được.
Nhưng mai mốt chết mà ai xem của nó.
Trong quá trình công ty thì đến làm việc thì không có làm việc với chính quyền địa phương.
Và cũng không thông qua chính quyền địa phương.
Và Ủy ban xã cũng đã tiến hành xác minh làm việc với.
Gia đình của người lao động.
Và cũng có được cái hồ sơ thì qua thể hiện trong cái hồ sơ thì tất cả những cái xác nhận của chính quyền địa phương.
Cũng như cam kết của gia đình thì không có xác nhận.
Theo người dân cho biết, họ bị đối tượng A Trung rụ rỗ họ đi xuất khẩu lao động.
Là người đứng ra bảo lãnh làm tất cả các thủ tục pháp lý để họ được xuất cảnh.
Đối tượng này cũng đã bày cho họ nói dối cơ quan chức năng trong quá trình làm hộ chiếu.
Chúng tôi khuyến cáo người dân.
Đi xuất khẩu lao động nhất là các cái huyện nghèo 30A và các huyện khác.
Thì nên đến Ủy ban nhân dân xã để được tư vấn.
Và thông qua cái kênh của Sở Lao động Thương binh, đó là Trung tâm Dịch vụ Việc làm.
Để được tư vấn, hướng dẫn, giúp đỡ.
Và trước khi đi thì phải có sự chứng kiến của Ủy ban nhân dân cấp xã.
Nhất là những cái nội dung ghi trong hợp đồng.
Đảm bảo theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Con Tum.
Có hàng chục lao động ở hai huyện Con Plong và Tumorong.
Đã được công ty Colecto chi nhánh Thanh Hóa đưa ra Thanh Hóa đào tạo nghề trái quy định.
Để xuất khẩu lao động sang Ả Rập Xê Út.
Trên thực tế, đã có rất nhiều lao động, hộ gia đình trên địa bàn tỉnh.
Cải thiện và nâng cao được đời sống nhờ có thu nhập ổn định từ việc đi xuất khẩu lao động.
Điểm chung giữa họ là đều được tuyển dụng thông qua các công ty được cấp phép.
Ngược lại, nhiều lao động đã rơi vào tình trạng lành ít dữ nhiều khi đi làm việc ở nước ngoài.
Thông qua các công ty không được cấp phép hoạt động ở địa phương.